Nhằm trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm giữa các nước ASEAN trong ứng dụng khoa học công nghệ vào công tác bảo đảm an ninh nguồn nước.
Ngày 5 tháng 11 tại Hà Nội, Viện Khoa học Thủy lợi Việt Nam phối hợp với Hiệp hội Tư vấn Phát triển Nông nghiệp Nhật Bản.
Tổ chức hội thảo quốc tế khoa học công nghệ thủy lợi gắn với an ninh nguồn nước, giảm nhẹ thiên tai và thích ứng biến đổi khí hậu.
Việt Nam có gần 70% tổng lượng nước đầu nguồn từ nước ngoài chảy vào.
Do đó Việt Nam đang phải chịu nhiều thách thức về an ninh nguồn nước.
Tình trạng suy thoái, cạn kiệt nguồn nước mặt, nước ngầm, thiếu nước, khan hiếm nước đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ đe dọa sức khỏe con người.
Cạnh tranh khai thác, sử dụng nước giữa các ngành, đặc biệt cho sản xuất nông nghiệp có xu hướng ngày càng gay gắt hơn, nhất là trong mùa khô.
Cùng với đó là khai thác, sử dụng nước lãng phí, hiệu quả sử dụng thấp dẫn đến chưa bảo đảm việc sử dụng tổng hợp, đa mục tiêu ở nhiều khu vực, lưu vực sông.
Tại hội thảo, các chuyên gia đã trao đổi, chia sẻ những kinh nghiệm ứng dụng khoa học công nghệ trong quản lý tưới tiêu, hệ thống hồ đập như quản lý tưới dựa trên cơ sở dữ liệu, giám sát thủy lợi, kinh nghiệm từ phía Nhật Bản chia sẻ.
Việc theo dõi kịp thời và phản hồi nhanh dữ liệu sẽ giúp bảo đảm việc điều tiết tưới tiêu hiệu quả.
Ngoài ra, đại diện của Ngân hàng Thế giới cũng cam kết sẽ tiếp tục ưu tiên và hỗ trợ các hoạt động cải thiện cuộc sống và cơ hội phát triển cho người dân Việt Nam.
Chiến lược tham gia của Ngân hàng Thế giới sẽ tập trung vào ba trụ cột chính, đó là duy trì nguồn nước, cung cấp dịch vụ tốt hơn và xây dựng khả năng phục hồi.